Trong 6 ngày qua, Australia đã bắn chết hơn 5.000 con lạc đà hoang dã.
Loài động vật này đang gây hại đe dọa tới cộng đồng thổ dân sinh sống.
Tại các khu vực bị hạn hán ở miền nam nước này.
Chiến dịch săn bắn lạc đà hoang đã diễn ra tại Nam Australia.
Nơi có khoảng 2.300 thổ dân sinh sống.
Đại diện cho giới chức địa phương nói rằng chiến dịch này là cần thiết.
Nhằm bảo vệ nguồn nước uống cho cộng đồng thổ dân.
Những con lạc đà yếu ớt thường bị mắc kẹt và chết trong các hố nước.
Làm ô nhiễm nguồn nước của người dân địa phương cũng như các loài động vật và chim bản địa.
Người dân địa phương cũng phàn nàn những con lạc đà đã đe dọa nguồn dự trữ thực phẩm.
Và nguồn nước đang khan hiếm, bên cạnh đó còn gây thiệt hại về cơ sở hạ tầng.
Và gây ra mối nguy hiểm cho các tài xế.